Facebook, Instagram bị lỗi nghiêm trọng toàn cầu.
Nhiều người phản ánh tình trạng các dịch vụ của Facebook không thể truy cập vào tối ngày 4 tháng 10.
Hàng loạt dịch vụ của Facebook bao gồm nền tảng chính, Instagram, WhatsApp và Messenger đều không thể truy cập.
Khi vào bằng máy tính, trình duyệt hiện lỗi "This site can be reached".
Trong khi vào bằng ứng dụng di động sẽ không thể cập nhật nội dung mới.
Trang Down Detector cho thấy Facebook đang gặp lỗi trên diện rộng.
Lượng báo cáo sự cố dành cho Facebook tăng mạnh từ 22 giờ 30 ngày 4 tháng 10 với gần 20.000 báo cáo tại nhiều khu vực khác nhau như Mỹ, Indonesia, Ấn Độ.
Dưới phần bình luận của Down Detector, hàng chục bình luận cũng phản lỗi không thể truy cập Facebook, Instagram và WhatsApp trong ngày 4 tháng 10.
Trên Twitter, Instagram down, Facebook down và WhatsApp trở.
Thành những chủ đề được thảo luận nhiều với hàng trăm nghìn tweet liên quan.
Đến 22 giờ 40, lượng báo cáo lỗi tăng lên gần 40.000.
Dưới phần bình luận của Down Detector, hàng chục bình luận cũng phản lỗi không thể truy cập Facebook, Instagram và WhatsApp trong ngày 4 tháng 10.
Tính đến 23 giờ 30, có hơn 8.000 lượt báo lỗi của Facebook trên Down Detector.
Con số trên với Instagram là hơn 50.000.

Có thời điểm lượt báo lỗi khi truy cập Facebook tăng lên hơn 110.000.
Đây không phải lần đầu tiên Facebook gặp lỗi trên diện rộng.
Trước đó vào tháng 9, các website Facebook và Instagram cũng bị lỗi trên toàn cầu khiến người dùng không thể truy cập.
Vào tháng 2, hàng nghìn người dùng trên toàn cầu cũng báo lỗi không thể sử dụng Facebook.
Bên cạnh lỗi This site can't be reached, một số người dùng báo lỗi 5xx server error khi truy cập các dịch vụ từ Facebook.
Đây là sự cố xảy ra khi máy chủ website không thể phản hồi yêu cầu truy cập.
Sự cố cũng ảnh hưởng đến hàng loạt dịch vụ, game sử dụng hệ thống đăng nhập của Facebook.
Niantic, nhà phát triển trò chơi Pokemon Go, cho biết đang kiểm tra những báo cáo từ người dùng và sẽ cập nhật trong thời gian sớm nhất.
Nữ lập trình viên Jane Manchun Wong cho biết dịch vụ Facebook Workplace cho doanh nghiệp, các trang nội bộ của Facebook cũng đang gặp lỗi.
Hiện Facebook vẫn chưa đưa ra thông báo chính thức về tình trạng này.
Chúng tôi ghi nhận một số người đang gặp sự cố khi truy cập vào ứng dụng và sản phẩm của Facebook.
Chúng tôi đang nỗ lực để mọi thứ trở lại bình thường nhanh nhất có thể.
Chúng tôi biết một số người đang gặp sự cố với WhatsApp.
Chúng tôi đang cố gắng khắc phục lỗi và sẽ sớm cập nhật.
Tài khoản Twitter của WhatsApp chia sẻ.
Trước khi các nền tảng của Facebook bị lỗi, chủ đề đen Facebook, gỡ bỏ Facebook lọt top thảo luận nhiều trên Twitter.
Chủ đề liên quan đến bức xúc của người dùng trước loạt tài liệu gần đây cho thấy thái độ hời hợt của Facebook.
Trước ảnh hưởng tiêu cực mà nền tảng gây ra cho giới.